Bán mua hàng trước trả tiền sau. Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo khẩn trương rà soát, chấn chỉnh thực hiện tiêm phòng vaccine COVID-19, nghiêm cấm thu tiền từ việc tiêm vaccine.
Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ ba ngày 24 tháng 8.
Quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân và sau đây là những nội dung chi tiết.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa trình Chính phủ dự thảo nghị định điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Trợ cấp hàng tháng với mức tăng 11%.
Nếu phương án được chấp thuận, dự kiến sẽ có khoảng 868.000 người thuộc đối tượng điều chỉnh từ nguồn ngân sách nhà nước.
Được tăng lương hưu, trợ cấp với kinh phí chi trả tăng thêm trong năm 2022 khoảng 4.625 tỷ đồng.
Có khoảng 2,13 triệu người thuộc đối tượng điều chỉnh từ nguồn quỹ bảo hiểm xã hội, tăng lương hưu, trợ cấp với kinh phí chi trả tăng thêm trong năm 2022 khoảng 14.700 tỷ đồng.
Người hưởng lương hưu trợ cấp trước ngày 1 tháng 1.
Năm 1995 có mức thấp cũng sẽ được điều chỉnh bù thêm để đạt 2,5 triệu đồng một tháng.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, bên cạnh công tác chốt chặn, tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh, an toàn cho người dân trước dịch bệnh.
Công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức trao nhiều phần quà, nhu yếu phẩm tặng cho người dân.
Góp phần cùng địa phương đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 ra khỏi cộng đồng.
Hơn 1.000 phần quà gồm gạo, chả giò, chả cá, bò viên chiên đã được công an phường Trảng Dài trao tận tay những sinh viên, công nhân lao động nghèo có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Tổng kinh phí trao quà hỗ trợ lần này là hơn 200 triệu do công an phường Trảng Dài vận động hỗ trợ từ một số doanh nghiệp ở địa phương.
Cũng vì đại dịch lần này, vì sự khó khăn của người dân lần này, để chung tay đóng góp một phần công sức và tinh thần cũng như vật chất.
Để giúp người dân vượt qua đại dịch lần này.
Được sự quan tâm của chỉ huy công an phường đã vận động các mạnh thường quân quan tâm tới từng sinh viên của chúng em ở từng phòng trọ.
Thì qua đó thì bọn em sẽ có động lực hơn để học tập.
Tính từ đầu tháng 7 đến nay, Công an phường Trảng Dài đã vận động các tổ chức, nhà hảo tâm, mạnh thường quân trao đến công nhân lao động.
Sinh viên và người dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường hơn 10 tấn lương thực thực phẩm.
Qua đó góp phần hỗ trợ người dân sớm vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Ngoài công tác đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ công tác phòng chống dịch.
Thì cái công tác mà đảm bảo an sinh xã hội, hỗ trợ cho bà con nghèo trong cái giai đoạn giãn cách xã hội cũng rất là quan trọng.
Chính vì vậy mà công an phường đã vận động mạnh thường quân trên địa bàn.
Có điều kiện hỗ trợ một số phần quà như lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Để tặng đến gửi đến những bà con có hoàn cảnh khó khăn.
Rồi những công nhân hộ cho thuê trọ, rồi những người trọ trên địa bàn.
Nó giải quyết bớt một phần khó khăn trong đời sống của họ.
Ngoài nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, canh gác tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Ở các tuyến đường chính ra vào địa bàn phường và các điểm cách ly phong tỏa tại các khu phố.
Công an phường Trảng Giài còn phối hợp với lực lượng chức năng.
Thực hiện công tác điều tra truy vết các trường hợp F F1.
Để kịp thời đưa vào khu điều trị, cách ly theo quy định.
Đồng thời đề xuất chính quyền địa phương nhanh chóng ban hành văn bản thực hiện khu vực cách ly phong tỏa.
Sau khi phát hiện trường hợp F để khoanh vùng, dập dịch, không để dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Thưa quý vị, trong nửa đầu năm 2021, sản lượng hàng hóa Việt Nam xuất khẩu vào Australia.
Đã ghi nhận mức tăng trưởng mạnh mẽ, đặc biệt là hàng nông sản.
So với cùng kỳ năm trước, lượng hàng rau quả Việt Nam nhập khẩu vào Australia.
Trong giai đoạn từ tháng 1 đến tháng 7 năm 2021 tăng 45,06% và đạt 46,5 triệu đô la Mỹ.
Mặt hàng gạo xuất khẩu.
Ghi nhận con số ấn tượng với mức tăng 37%, đạt 13,2 triệu đô la Mỹ.
Theo số liệu cập nhật của Tổng cục Hải quan, đến hết tháng 6 năm 2021, xuất khẩu thanh long.
Một trong bốn loại quả tươi Việt Nam được phép nhập khẩu vào Australia.
Tăng hơn 84% so với cùng kỳ năm trước và đạt gần 29 triệu đô la Mỹ.
Một loại quả khác là xoài tươi cũng tăng trưởng hơn 8%, đạt giá trị xuất khẩu gần 4,4 triệu đô la Mỹ.
Dù đối mặt với sự cạnh tranh quyết liệt từ xoài Thái Lan và Trung Quốc.
Trong thời gian tới, Thương vụ Việt Nam tại Australia cho biết sẽ tiếp tục triển khai chương trình.
Thúc đẩy xuất khẩu nông sản Việt Nam để khai thác dư địa thị trường.
Một chuỗi cửa hàng không có nhân viên bán, những người dân khi đến đây mua và tự bỏ tiền vào hộp.
Nếu hoàn cảnh khó khăn thì có thể mua trước và trả tiền sau.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 thì nhiều cửa hàng bán nhu yếu phẩm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã có những mô hình mới nhằm thuận tiện cho việc kinh doanh cũng như đáp ứng yêu cầu giãn cách.
Xã hội, phản ánh của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Một gian hàng không người bán nằm trên phố Triều Khúc và đường Đại Linh, Hà Nội.
Tất cả các loại rau củ quả bày bán ở đây đều đồng giá 10.
Chị Nguyễn Thanh Thúy cũng như bao người khác đều tự động trả tiền vào giỏ.
Sau khi đã chọn mua các loại hàng hóa ở đây.
Tôi đến đây mua rau củ và tôi cảm thấy rất là đồ ở đây rất là tươi.
Hơn nữa là cửa hàng đồng giá.
Tất cả các mặt hàng đều 10.000 và không có người bán.
Mình sẽ tự bỏ tiền vào đó.
Thì tôi cảm thấy nó rất là tiện trong cái mùa dịch như thế này.
Chị Trần Thị Hương cũng đến đây mua các loại rau.
Trong thời gian giãn cách xã hội thì những gian hàng như thế này.
Đã tạo được sự yên tâm cho người dân mua sắm các mặt hàng thiết yếu mùa dịch bệnh.
Hôm nay thì mình thấy ở đây có cái gian hàng không người bán thì mình cảm thấy rất là tốt.
Tại vì như dịch bệnh này mình thì mình.
Cũng không đi ra ngoài mua đồ ăn được.
Thế nên là mình chọn là cái gian hàng không người bán này.
Đồ ăn ở đây thì rất là tươi ngon.
Giá cả thì rất là vừa phải đối với những người lao động như bọn mình.
Tất cả những người dân khi đến đây tùy chọn sản phẩm mình cần mua.
Và đều tự động bỏ tiền vào giỏ.
Bất kỳ ai khi đến mua hàng không có tiền có thể được nợ và trả sau.
Mô hình bán hàng này dựa trên sự tự giác của khách hàng là chính.
Một tuần vừa qua thì người dân xung quanh đây cũng quen khá là nhiều rồi.
Người ta đi làm về người ta cũng tiện qua tuyến đường này thì người ta cũng dừng lại mua đồ.
Với cả mình cũng muốn truyền tải cái thông điệp là nếu ai thực sự khó khăn ấy.
Thì cũng có thể đến đây chọn đồ và mang đi.
Do giãn cách xã hội kéo dài khiến việc sinh hoạt gặp khó khăn.
Cửa hàng không người bán thực sự tiện lợi.
Và đặc biệt đảm bảo giãn cách theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Vì chỉ có người mua, không người bán, không có nhiều người vào mua cùng lúc.
Hy vọng dịch bệnh sẽ sớm qua đi để nhịp sống.
Cũng như các hoạt động mua bán trở lại bình thường.
Sáng ngày 24 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên ký văn bản gửi Sở Y tế.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Và các trường đại học về việc chấn chỉnh công tác tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Qua phản ánh trên phương tiện truyền thông cho thấy.
Tại một số cơ sở tiêm chủng vẫn có hiện tượng thu tiền để được tiêm chủng vaccine.
Việc làm này không đúng với chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Y tế.
Vì vậy, Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Yêu cầu thủ trưởng các đơn vị được phân công tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Khẩn trương rà soát, chấn chỉnh, thực hiện tiêm vaccine phòng chống covid 19 đúng đối tượng.
Kịp thời, an toàn, hiệu quả và miễn phí cho đối tượng tiêm chủng.
Nghiêm cấm việc thu tiền từ các tổ chức, đơn vị cá nhân đến tiêm chủng với bất kỳ hình thức nào.
Sở Y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Y tế về việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả, tăng diện bao phủ.
Trong 2 ngày 21 và 22 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai đã phối hợp cùng.
Đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý thị trường kiểm tra bắt giữ hai lô hàng là sản phẩm.
Vật tư, thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chiều ngày 21 tháng 8, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại.
Đường Trần Viết Xuân, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý thị trường phát hiện, kiểm tra và thu giữ 5 máy tạo oxy.
Nhãn hiệu Cetaphil, bên ngoài hộp có ghi chữ nước ngoài không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp đó, chiều ngày 22 tháng 8 năm 2021, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng.
Đội quản lý thị trường số 5 và đồn công an Kim Thành, công an thành phố Lào Cai đã kiểm tra kho hàng.
Tại gara ô tô ô số 7 lô 48 khu công nghiệp Bắc Duyên Hải, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Phát hiện 233 thùng giấy, mỗi thùng chứa 36 bộ quần áo bảo hộ trong lĩnh vực y tế và lao động.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng là ông Phạm Duy Khánh, chú tỉnh Tuyên Quang, không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng kể trên, lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản.
Tạm giữ toàn bộ lô hàng.
Nạn phá rừng tại Đắk Lắk vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Thời gian qua, tại khu vực giáp ranh giữa huyện Ea Kar.
Và huyện Crongbong, tình hình vi phạm luật lâm nghiệp thậm chí diễn ra phức tạp, nhất là tình trạng phá rừng.
Xâm chiếm đất rừng gây ảnh hưởng đến công tác quản lý bảo vệ rừng, suy giảm tài nguyên rừng nghiêm trọng.
Các đối tượng phá rừng khai thác lâm sản trái phép rất manh động, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng.
Cướp tăng vật khi bị phát hiện.
Đây là hiện trường 21 cây gỗ bị cắt hạ tại tiểu khu 704 thuộc địa bàn xã Cư Bông, huyện Ea Kar.
Số gỗ còn sót lại hơn 11 mét khối. Trước đó, trong quá trình kiểm tra, lực lượng bảo vệ rừng của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK đã phát hiện bắt giữ một xe độ chế chở ba lóng gỗ lớn.
Đang di chuyển trên địa bàn buôn Ea Rớt, xã Cư Pui, huyện Krông Bông.
Tuy nhiên, khi bị lực lượng kiểm tra, nhóm đối tượng này rất hung hãn, chống trả quyết liệt.
Đồng thời huy động hơn 40 đối tượng khác đưa dao hung khí đến uy hiếp cướp số gỗ rồi bỏ trốn.
Vừa qua thì lực lượng quản lý bảo rừng chúng tôi thì có phát hiện hai xe máy độ chế chở gỗ.
Chúng tôi chặn xe lại và tiến hành xử lý.
Nhưng sau đó bọn lâm tặc đã huy động lực lượng ngoài làng, dân ngoài làng vô.
Và đã dùng dao uy hiếp chúng tôi và cướp tang vật chạy thoát.
Mong muốn là sẽ có một cái cơ chế nào quy định cho công ty trong cái việc mà khi mà công ty phát hiện.
Rồi bắt giữ các đối tượng để mà xử lý cho nghiêm ngặt theo quy định của pháp luật.
Theo thống kê, từ năm 2018 đến nay, tại khu vực giáp ranh giữa xã Cư Bông, huyện Ea Kar và xã Cư Pui, huyện Krông Bông. Rất là có chỗ cục.
Đã xảy ra 80 vụ phá rừng, xâm chiếm đất rừng, tổng diện tích bị phá và lấn chiếm hơn 200 hecta.
Và nhiều vụ khai thác lâm sản trái phép chống trả lực lượng chức năng, tổ chức cướp tang vật diễn ra tại khu vực này.
Nhưng chưa được giải quyết dứt điểm.
Thì đây là cũng là một vụ rất là khó.
Tại vì hiện nay là tang vật thì còn một ít nhưng đối tượng này là không có.
Hiện nay là chúng ta chưa giữ được đối tượng.
Cho nên là nó cũng khó.
Cho nên Ủy ban dân huyện đã yêu cầu là công an phối hợp với kiểm lâm.
Hiện nay đã làm từng bước xác định và xin ý kiến Ủy ban nhân dân huyện.
Và về phía huyện thì chỉ đạo chung của huyện ủy, ủy ban dân huyện là phải làm răn đe.
Chứ không thể để như thế được là lần này rồi còn lần khác.
Mặc dù quy chế phối hợp giữa các huyện và giữa tỉnh Đắk Lắk với Gia Lai, Phú Yên đã ký kết hơn 3 năm nay.
Các hoạt động phối hợp đã được triển khai.
Song tình trạng phá rừng, lấn chiếm đất rừng trái phép tại khu vực giáp ranh vẫn chưa hết nóng.
Rừng vẫn tiếp tục bị tàn phá, xâm hại.
Tình trạng chống người thi hành công vụ ngày càng gia tăng.
Một số vụ vẫn chưa được xử lý dứt điểm.
Rừng vẫn đang chảy máu, tình trạng chặt phá rừng vẫn đang diễn ra.
Đây là hồi chuông cảnh báo để có những biện pháp và chế tài xử lý triệt để vấn nạn này.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.